Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Chương trình Thời sự tối nay thứ Bảy ngày 29 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc họp với Tổ tư vấn Kinh tế.
Vụ cháy lớn đã xảy ra vào trưa nay tại xưởng làm bánh ở xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội. Hiện đã có 8 người tử vong. Dịch sốt xuất huyết đang tăng mạnh tại nhiều.
Địa phương. Trong phần tin quốc tế, 22 giờ đêm qua theo giờ Việt Nam, Triều Tiên đã phóng tên lửa thứ 11 kể từ đầu năm.
Ngay lập tức, các nước trên thế giới đã lên án hành động này.
Lượng khách quốc tế tới Cuba tiếp tục tăng mạnh.
Thưa quý vị, ngay sau khi thành lập Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Tổ tư vấn Kinh tế để bàn về các chiến lược.
Kế hoạch, đề án, chính sách phát triển kinh tế trong trung hạn và dài hạn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hàng năm.
Đánh giá về tình hình doanh nghiệp hiện nay, tổ tư vấn cho rằng thể trạng của các doanh nghiệp Việt Nam.
Kể cả năng lượng và hiệu quả nhìn chung đang rất yếu.
Hầu hết các doanh nghiệp chưa hồi phục lại được mức trước khủng hoảng.
Tỷ lệ doanh nghiệp có đóng thuế thu nhập doanh nghiệp trên tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Giảm sút rõ rệt.
Doanh nghiệp Việt Nam hiện đang đối mặt với hai trở ngại.
Đó là chi phí sản xuất kinh doanh cao, môi trường kinh doanh vẫn còn nhiều rào cản.
Trở ngại cho việc tham gia thị trường, tiếp cận nguồn lực, thiếu bình đẳng và tự do trong hoạt động kinh doanh.
Bên cạnh đó, chi phí tiền lương và bảo hiểm xã hội tăng nhanh sau khi liên tục tăng tiền lương tối thiểu.
Tỷ lệ trích nộp bảo hiểm xã hội cao so với khu vực.
Chi phí ngầm, chi phí bôi trơn gắn liền với các thủ tục hành chính, kiểm tra và các hoạt động khác.
Liên quan tới bộ máy quản lý nhà nước, chi phí logistics cao so với mặt bằng khu vực và thế giới.
Do đó cần thiết phải đánh giá lại lộ trình tăng lương tối thiểu gắn với tăng năng suất lao động.
Trước mắt, tạm dừng tăng lương tối thiểu tới năm 2020, tiếp tục cải cách hành chính để giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Có các biện pháp giảm chi phí logistics vốn đang ở mức cao so với khu vực.
Tuy chính phủ đã xây dựng chương trình hành động, triển khai nhiều chính sách, nghị quyết liên quan đến cải thiện môi trường kinh doanh.
Và tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, đặc biệt là trong mấy năm gần đây và bước đầu đã có một số chuyển biến.
Thế nhưng, nhìn chung tiến độ vẫn chậm so với yêu cầu của thời đại và sự kỳ vọng của thị trường.
Cổ phần hóa đã được tiến hành từ lâu nhưng cho đến nay mới chỉ cổ phần hóa được 8% số vốn của doanh nghiệp nhà nước.
Điều đó có nghĩa là hiệu quả thu được từ cổ phần hóa hơn 20 năm qua còn hạn chế.
Tổ tư vấn nêu ý kiến cần phải phân quyền cho các địa phương nhiều hơn.
Để tăng hiệu quả quản trị.
Về động lực tăng trưởng kinh tế trong trung và dài hạn.
Tổ tư vấn kinh tế cho rằng phải dựa trên ba trụ cột.
Khu vực kinh tế tư nhân phát triển, phát triển công nghiệp khoa học công nghệ gắn với cách mạng công nghiệp 4.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 7, gần 300 đại diện của 20 nền kinh tế thành viên APEC.
Và các tổ chức quan sát viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Tham dự chương trình tiền trạm lần thứ nhất.
Cho tuần lễ cấp cao APEC 2017 do chủ nhà Việt Nam tổ chức theo thông lệ APEC.
Đại diện các nền kinh tế thành viên và quan sát viên đã đi khảo sát các địa điểm.
Dự kiến được lựa chọn để tổ chức các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Trung tâm báo chí và khách sạn lưu trú của các đại biểu tại Đà Nẵng.
Lãnh đạo các cơ quan thường trực của các tiểu ban đã thông tin cho các thành viên.
Về công tác chuẩn bị mọi mặt của Việt Nam.
Đại diện Ban thư ký quốc gia APEC 2017.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của việc Việt Nam đăng cai tổ chức năm APEC 2017.
Đặc biệt là tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Đồng thời khẳng định Việt Nam đã và sẽ làm hết sức để bảo đảm thành công.
Của tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Các đại biểu đánh giá cao sự chuẩn bị từ sớm và kỹ lưỡng của chủ nhà Việt Nam.
Cũng như chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Để chuẩn bị tốt nhất cho tuần lễ cấp cao sắp tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tổ chức hội nghị tuyên dương.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo lần thứ 7 năm 2015.
Phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo tại tỉnh Bình Dương.
Phát động thu hút đông đảo công nhân lao động tích cực hưởng ứng.
Nhờ vậy, trong năm 2016 đã có 5.621 sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Của công nhân lao động được áp dụng.
Trong đó có 5 đề tài và sáng kiến được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cấp bằng lao động sáng tạo.
Bảy cá nhân tiêu biểu xuất sắc được Thủ tướng Chính phủ trao tặng bằng khen.
Ghi nhận thành tích này tại hội nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên dương và trao bằng khen.
Cho 600 cá nhân tiêu biểu, đại diện cho hơn 1,2 triệu lao động.
Trong và ngoài tỉnh đang làm việc tại Bình Dương.
Vì đã có nhiều thành tích xuất sắc trong lao động và sáng tạo.
Góp phần vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của tỉnh.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Bình Dương mong muốn công nhân lao động.
Tiếp tục cố gắng chủ động nghiên cứu, sáng tạo để có nhiều giải pháp.
Sáng kiến mới nhằm nâng cao năng suất, chất lượng.
Làm lợi cho doanh nghiệp và làm giàu cho bản thân.
Đồng thời yêu cầu các cấp, các ngành địa phương trong tỉnh.
Tiếp tục quan tâm chăm lo cho người lao động.
Tạo điều kiện để công nhân lao động phát huy vai trò.
Tham gia tích cực vào phong trào lao động do tỉnh phát động.
Thưa quý vị, đối với nhiều người có hoàn cảnh khó khăn, thu nhập thấp.
Thì mong ước được một lần lên xe hoa, được mặc trang phục cô dâu chú rể.
Là một điều tưởng chừng như quá xa vời.
Thế nhưng ngày hôm qua, mong ước của 22 cặp đôi vợ chồng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã trở thành hiện thực.
Lần đầu tiên Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức đám cưới tập thể.
Cho 22 cặp đôi là công nhân viên chức, đoàn viên công đoàn.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế. Từ sáng sớm tại trụ sở Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế, sau khi được trang điểm và diện trang phục áo dài khăn đóng, các cô dâu chú rể bước lên những chiếc xích lô đỗ chờ sẵn ở ngoài đường. Sau phần nghi lễ chính thức, 33 xe xích lô được trang trí hoa cưới, rước dâu đi qua nhiều tuyến đường và địa điểm lớn tại thành phố Huế như cầu Trường Tiền, đến chợ Đông Ba, cầu Phú Xuân.
Dừng chân ở trung tâm tiệc cưới tại Nhà văn hóa Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế. Cảm ơn các ban lãnh đạo, các tổ chức, các đơn vị tài trợ đã tạo cơ hội cho vợ chồng em là được khoác mình chiếc áo cô dâu, chúng là đạt được những gì mình mong muốn. Hai vợ chồng em là hoàn cảnh là rất khó khăn nên được nhận sự hỗ trợ của công đoàn tỉnh tổ chức cho hai chúng em được tham dự đám cưới ngày hôm nay. Thấy rất vui, không biết.
Xin cảm ơn Liên đoàn Lao động tỉnh đã tổ chức cho những cặp đôi giống như tôi vậy. Đây là những cặp đôi có hoàn cảnh khó khăn, thu nhập thấp.
Tuổi đời từ 20 đến 45, không có điều kiện để tổ chức đám cưới.
Nắm bắt được những tâm tư, nguyện vọng đó.
Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã đứng ra tổ chức lễ cưới cho các cặp đôi.
Ngoài việc hỗ trợ 66 bàn tiệc cho 22 cặp đôi.
Liên đoàn Lao động tỉnh cùng các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tặng và hỗ trợ mỗi cặp nhẫn cưới một chỉ vàng và các chi phí khác.
Vượt lên rất là nhiều khó khăn để vận động cho được các tư tưởng của các cặp đôi.
Rồi vận động cho được người thân của họ.
Và khi họ hiểu được cái văn hóa của tổ chức đám cưới đám thề.
Rồi họ hiểu được sự chung tay của tổ chức công đoàn đối với cuộc sống của họ.
Họ hiểu được là công đoàn.
Ngoài cái bảo vệ quyền lợi để đảm bảo cái hài hòa trong doanh nghiệp.
Thì công đoàn còn chung tay với họ trong cái cuộc sống đời thường.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức đám cưới tập thể cho các công nhân.
Người lao động nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Trong số 22 cặp đôi tham gia cưới tập thể lần này có 50% là công nhân.
Dù là một đám cưới tập thể, nhưng những lễ nghi có của một đám cưới truyền thống.
Vẫn được ban tổ chức lo đầy đủ cho các cặp đôi. Thông qua hoạt động ý nghĩa này, Liên.
Tổng khối lượng là 175.000 tấn, chiếm 70% tổng lượng gạo mở thầu nhập khẩu lần này. Cụ thể, có 4 đơn vị kinh doanh xuất khẩu gạo của Việt Nam trúng thầu là Tổng công ty Lương thực miền Nam 50.000 tấn, Công ty Cổ phần Tập đoàn Tân Long 50.000 tấn.
Công ty cổ phần Quốc tế Gia 50.000 tấn và Công ty cổ phần Hiệp Lợi 25.000 tấn.
Kết quả trúng thầu này sẽ góp phần tích cực cho việc tiêu thụ thóc, gạo hàng hóa cho người nông dân.
Đặc biệt là tiêu thụ thóc gạo hàng hóa vụ hè thu tới đây.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông.
Đã mạnh lên thành bão số.
Có tên gọi quốc tế là Haitang.
Hồi 15 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km.
Đến 15 giờ ngày 30 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía tây nam Đài Loan.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đi vào đất liền khu vực tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực phía đông bắc Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông.
Khu vực Bình Thuận Cà Mau, vùng biển phía Tây khu vực quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp độ 1.
Tiếp nối chương trình, một vụ cháy lớn đã xảy ra vào trưa nay tại xưởng làm bánh ở xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Hiện 8 người đã tử vong.
Dịch sốt xuất huyết đang tăng mạnh tại nhiều địa phương.
Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ trưa nay, một xưởng làm bánh tại km 19 trên quốc lộ 32.
Đoạn qua xã Đức Thượng, Hoài Đức, Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy dữ dội khiến 8 người thiệt mạng.
Vụ việc xảy ra trong một xưởng sản xuất bánh kẹo ngay mặt đường tại km 19.5 Đức Thượng, Hoài Đức, Hà Nội.
Đây là nhà xưởng chuyên sản xuất bánh gato.
Do có nhiều hộp xốp, các tông nên ngọn lửa bén nhanh khiến các công nhân không kịp trở tay.
Ngay khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng nhiều xe cứu hỏa được điều đến hiện trường.
Đến khoảng 12 giờ, đám cháy được dập tắt.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức, vụ hỏa hoạn đã khiến 8 người tử vong.
Hai nạn nhân khác bị thương đã được đưa tới bệnh viện huyện Đan Phượng trong tình trạng hôn mê.
Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định là do xưởng đang sửa chữa.
Thợ hàn xì trong quá trình làm việc đã để bắn tia lửa điện vào trần gác xép được ốp xốp.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Thưa quý vị, vào 22 h ngày 28 tháng 7, một vụ nổ khí ga kinh hoàng đã xảy ra tại bản Hạt Dưn.
Huyện Bô Ly Khăn, tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào, khiến 6 công nhân người Việt Nam tử vong tại chỗ và hai người bị thương nặng.
Trưa nay, danh tính của các nạn nhân thiệt mạng đã được cơ quan chức năng xác định, gồm 5 người quê ở Nghệ An và một người quê ở Phú Thọ.
Còn hai nạn nhân bị thương nặng là Hờ Bá Chênh, sinh năm 1984 và Lì Giống Xía, sinh năm 1971, đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Cả 8 người này đều là công nhân thuộc công ty Sông Đà 5 đang tham gia thi công công trình.
Hiện nay, các nhà chức trách của nước bạn Lào đã phối hợp với công ty sông Đà 5 đưa các nạn nhân về quê nhà mai táng.
Các công nhân bị thương đang được cấp cứu tại cơ sở y tế sở tại.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, dịch sốt xuất huyết đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Theo Cục Y tế Dự phòng của Bộ Y tế, trong 6 tháng đầu năm, cả nước đã ghi nhận gần 60.000 ca sốt xuất huyết, trong đó có 18 trường hợp tử vong.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa, bệnh sốt xuất huyết đang có xu hướng gia tăng.
Ghi nhận trong toàn tỉnh, số ca mắc sốt xuất huyết trong tháng.
6 năm nay là 299 ca, tăng hơn 200% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và chỉ riêng 20 ngày đầu tháng 7 này, Khánh Hòa đã ghi nhận khoảng 170 ca mắc sốt xuất huyết và nhập viện.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Khánh Hòa, tính đến thời điểm này, toàn tỉnh ghi nhận hơn 1.550 ca mắc sốt xuất huyết, không có ca tử vong.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhiệt đới Khánh Hòa cho biết, trung bình mỗi tháng bệnh viện tiếp nhận từ 100 đến 150 ca mắc sốt xuất huyết. Theo quy định của Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa.
Bệnh viện Nhiệt đới là đơn vị tuyến cuối về điều trị bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh.
Do đó, phần lớn số bệnh nhân sốt xuất huyết nhập viện ở đây là những trường hợp bệnh nặng do các cơ sở y tế, bệnh viện khác chuyển lên.
Từ đầu tháng 6 đến nay, ngay khi bệnh sốt xuất huyết có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Khánh Hòa đã chủ động phun hóa chất hai lần trong một tháng.
Tại những địa bàn có số ca mắc bệnh cao như thành phố Nha Trang, huyện Cam Lâm, Diên Khánh.
Đồng thời tuyên truyền các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết tại nhà cho người dân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động các biện pháp phòng trừ.
Khống chế, không để dịch bệnh bùng phát và lây lan trên diện rộng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã ghi nhận 36 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giải khắp trên các huyện, thành phố, thị xã.
Tính riêng trong tháng 7, khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Đã tiếp nhận gần 20 ca nhập viện do sốt xuất huyết, tăng gấp nhiều lần so với năm 2016.
Trong đó khoảng 2/3 số ca sốt xuất huyết nhập viện ở giai đoạn nguy hiểm của bệnh.
Đặc biệt từ đầu tháng 7 tới giờ thì chúng tôi tiếp nhận trên 20 ca.
Các ca bệnh sốt xuất huyết năm nay thì có một cái đặc biệt khác là.
Thời gian sốt kéo dài.
Trước đây thì bệnh nhân chỉ sốt khoảng 3 ngày, 4 ngày đầu.
Nhưng có những cái bệnh nhân mà chúng tôi theo dõi là sốt đến 7, 8 ngày bệnh nhân vẫn sốt.
Và bệnh nhân nghĩ rằng là bệnh sốt virus, bệnh nhân điều trị tại nhà.
Sau 7 đến 8 ngày không đỡ thì bắt đầu lúc đấy mới vào viện.
Thì khi vào viện thì lúc đấy tình trạng thì thường là bệnh nhân mệt mỏi hơn, tổn thương gan nặng hơn.
Và lúc đó có thể là có những trường hợp là số lượng tiểu cầu giảm.
Tuy nhiên thì với một cái số lượng bệnh nhân trong đầu tháng 7 thì chưa có cái trường hợp nào nặng đến mức.
Là chúng tôi phải can thiệp quá tích cực.
Đấy thì cũng chưa có trường hợp nào tử vong hay trường hợp nào chuyển tuyến.
Trong các ca sốt xuất huyết đã nhập viện, có hai bệnh nhân tại thành phố Thái Nguyên.
Không di chuyển qua vùng dịch mà vẫn mắc bệnh.
Do vậy, nguy cơ xuất hiện các ổ dịch tại tỉnh Thái Nguyên là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Nếu không có biện pháp phòng bệnh kịp thời.
Trước tình hình đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tuyên truyền.
Khoanh vùng và phun thuốc dập dịch tại các gia đình và khu dân cư.
Ngay sau khi phát hiện ca mắc sốt xuất huyết.
Tổ chức tuyên truyền cho người dân, huy động lực lượng của người dân.
Xác định rõ cái nguồn gốc, biện pháp phòng chống và tổ chức cái chiến dịch vệ sinh môi trường.
Đồng thời là tăng cường những biện pháp kỹ thuật như là phun hóa chất để diệt trừ muỗi.
Huy động bà con nhân dân làm vệ sinh môi trường.

Nước tù nước đọng không cho bọ gậy cũng như muỗi phát triển.
Vận động bà con tăng cường nâng cao cái ý thức phòng bệnh, ví dụ như là ngủ là phải nằm màn.
Hoặc là những cái buổi sớm hoặc là chập tối thì nên mặc quần áo dài để tránh gây muỗi đốt.
Giải pháp trước mắt là chỉ đạo các trạm y tế tuyến xã, trung tâm y tế cấp huyện.
Tăng cường hơn nữa các biện pháp tuyên truyền về diễn biến của dịch bệnh.
Mức độ nguy hiểm của sốt xuất huyết.
Và các biện pháp phòng chống bệnh, kiên quyết không để dịch sốt xuất huyết lan rộng.
Gần 2 tháng qua, hàng trăm tàu cá của ngư dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tiếp tục gặp khó khi ra vào cửa biển Đà Diễn do cát bồi lấp nặng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2017 đến nay, tại vị trí này đã từng xảy ra hơn 25 vụ tai nạn tàu cá do mắc cạn.
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Phú Yên.
Đầu năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa khẩn trương nạo vét thông luồng tạm thời.
Đoạn từ cửa biển Đà Diễn đến cảng cá Đồng Tác, tạo thuận lợi cho tàu thuyền ra vào cửa biển.
Tuy nhiên, đến giữa tháng 6 năm 2017, việc nạo vét lại bị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo tạm dừng.
Lúc này lượng cát nạo vét trên luồng lạch mới chỉ đạt khoảng 250.000 m3.
Trên 330.000 mét khối theo giấy phép của Bộ Xây dựng.
Việc nạo vét cát dở dang, tàu cá của ngư dân mới chỉ ra vào cửa biển bớt nguy hiểm hơn so với trước đây.
Nhưng khó khăn vẫn chưa chấm dứt, nhất là trong mùa mưa bão sắp tới.
Hiện nay còn hai cái cồn cát, khi mà nước mà lớn thì bà con mới ra vào được thuận lợi.
Còn nếu như mà nước mà xuống là cũng không có ra vào được.
Trước mắt thì chắc là cũng đề nghị là tiếp tục là nạo vét hai cái cồn cát ở phía trước.
Những cồn cát bồi lấp cửa biển không chỉ gây.
Trở ngại cho bà con ngư dân phường Phú Đông.
Mà tại cảng cá phường 6, nhiều ngư dân khác cũng gặp khó khăn.
Vì tàu cá ra vào cửa biển gặp rất nhiều trở ngại.
Ngoài ra, tàu cá của ngư dân các nơi, kể cả ngoài tỉnh.
Cập cảng cá phường 6 để lên xuống lấy hải sản sau chuyến biển.
Và lấy tổn cho chuyến biển sắp tới cũng gặp rất nhiều khó khăn vì không thể cập cảng.
Cảng cá phường Phú Đông mới được tỉnh Phú Yên đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Cũng bị hạn chế công năng sử dụng.
Tức là cầm sang đây bởi vì vô nó cạn là cạn, không có đưa cái sản lượng cái sản lượng lên bờ cho bà con ngư dân được cái nó thỏa mãn.
Mà chỉ có cầm ở ngoài rồi đưa sản lượng vô.
Đó, rồi là cái nhiên liệu mà đưa xuống thì phải là lên trên cái ở trên kia.
Đó, như vậy là làm cho bà con ngư dân ở đây là khó khăn.
Cho nên ở đây là cũng là đại diện bà con ngư dân ở đây cũng mong muốn rằng yêu cầu nhà nước.
Tức là kiến nghị lên để nạo vét cái cảng này để cho tàu.
Tức là cập bến này, tức là coi như đưa những sản lượng lên.
Rồi đồng thời đưa những cái nhiên liệu xuống cho nó dễ dàng cho bà con.
Ngư dân phường 6 và phường Phú Đông đứng ngồi không yên trước thực trạng cát bồi lấp cửa biển.
Vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, thậm chí còn nghiêm trọng hơn.
Nếu thực trạng này không được xử lý khẩn cấp, tình hình sẽ càng phức tạp trong mùa mưa bão tới.
Lo ngại ngư dân gặp khó khăn, trong 2 ngày 21 và 22 tháng 7 vừa qua.
Ban Lạch và nghiệp đoàn nghề cá hai địa phương này.
Có đơn kiến nghị Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Và Ủy ban nhân dân các cấp nạo vét khẩn cấp khu vực cửa biển Đà Diễn.
Trong ban là nhu cầu là yêu cầu là Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố phải nghiên cứu.
Cho hút hết mấy cái còng cát cái đấy để cho nó sâu cái lạch để bà con ra vô.
Cho đến tháng 9 tháng 10 là ở Đông Tác là 230 chiếc ghe.
Còn ở Tuy Hòa là 200 chiếc, là 400 chiếc đều qua núp bão là bên mình hết.
Khi lạch mà nó cạn như vậy thì làm sao mà qua lại được.
Phường Phú Đông và phường 6 thành phố Tuy Hòa là hai địa bàn trọng điểm.
Của nghề câu cá ngừ đại dương ở tỉnh Phú Yên trên vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Với trên 800 tàu cá công suất lớn và hàng trăm ghe thuyền thường xuyên ra vào cửa biển Đà Diễn khai thác.
mua bán hải sản, nguồn sống chính của hơn 5 nhân khẩu.
Mỗi ngày trôi qua, cửa biển chưa được khơi thông, thiệt hại về kinh tế.
Ảnh hưởng đời sống vật chất và tinh thần của bà con ngư dân là rất lớn, không lấy gì bù đắp được.
Thưa quý vị, hôm nay Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Cơ quan này đã tống đạt cáo trạng truy tố bà Châu Thị Thu Nga, 52 tuổi, nguyên đại biểu Quốc hội.
Nguyên Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư Xây dựng Nhà đất Housing Group cùng 9 bị can.
Trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn, Hà Nội.
Theo cáo trạng, công ty.
Housing Group thành lập năm 2000 do bà Châu Thị Thu Nga sở hữu 100% vốn.
Để công ty hoạt động như công ty cổ phần, bà Nga đã nhờ một số người đứng tên trong danh sách góp vốn.
Trên thực tế thì mọi hoạt động của Housing Group đều do bà Nga quyết định.
Từ năm 2009 đến năm 2013, bà Nga và các bị can được Chủ tịch Housing Group ủy quyền.
Đã ký hơn 700 hợp đồng góp vốn, thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng.
Trong số tiền đã thu, bà Nga đã trả lại hơn 28,7 tỷ đồng cho 43 khách hàng.
Còn lại 348,5 tỷ đồng bị Chủ tịch Housing Group chiếm đoạt mà không có căn hộ để bàn giao.
Trước đó, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã trả hồ sơ vụ lừa đảo.
Tại dự án B5 Cầu Diễn để điều tra bổ sung.
Cáo trạng mới này được công bố thay thế cho cáo trạng do Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành.
Vào trung tuần tháng 1 năm 2000.
Trong phần tin quốc tế, 22 giờ đêm qua theo giờ Việt Nam.
Triều Tiên đã phóng tên lửa thứ 11 kể từ đầu năm.
Ngay lập tức, các nước trên thế giới đã lên án hành động này.
Lượng khách quốc tế tới Cuba tiếp tục tăng mạnh.
Vài giờ sau vụ phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa của Triều Tiên.
Mỹ đã tiến hành tập trận chung sử dụng tên lửa đất đối đất với Hàn Quốc.
Đồng thời cảnh báo đang cân nhắc các giải pháp quân sự.
Trong khi đó, Trung Quốc lên án vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Nhưng đồng thời cũng bày tỏ phản ứng về động thái triển khai quân sự của Hàn Quốc.
Những diễn biến mới này một lần nữa cho thấy căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Vẫn không ngừng leo thang, có thể khiến mọi nỗ lực thúc đẩy đàm phán giữa các bên trở nên bế tắc.
Quân đội Mỹ cho biết cuộc tập trận chung diễn ra sáng sớm nay theo giờ Seoul.
Chỉ ít giờ sau thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ về việc các tướng lĩnh quân đội Mỹ và Hàn Quốc.
Đã thảo luận những lựa chọn phản ứng quân sự trước vụ thử tên lửa đạn đạo liên lục địa lần thứ hai của Triều Tiên.
Cuộc tập trận được tiến hành dọc theo bờ biển phía đông.
Với sự tham gia của loại tên lửa Hyunmoo 2 có tầm bắn 300 km của Hàn Quốc.
Và hệ thống tên lửa chiến thuật đất đối đất với tầm bắn tương tự của Mỹ.
Trong cuộc tập trận chung này, quân đội Hàn Quốc và Mỹ đã sử dụng hai hệ thống tên lửa chiến thuật đất đối đất.
Và hai tên lửa Hyunmoo 2 một cách đồng thời và đã bắn thành.
Công nhiều mục tiêu, sự sẵn sàng và khả năng phối hợp chiến đấu của chúng tôi ngày càng được nâng cao.
Thông qua các cuộc huấn luyện thường xuyên, thực tế và sự phối hợp như hiện nay.
Trong cuộc điện đàm đêm qua, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Tướng Joey Dunford cũng đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Hàn Quốc.
Và đề cập tới những lựa chọn phản ứng quân sự với Triều Tiên.
Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng có những thay đổi lớn trong lập trường với Triều Tiên.
Khi tuyên bố đã đề nghị thảo luận với Mỹ về việc triển khai bổ sung hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Ngay sau vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Chúng tôi sẽ sớm có những cuộc thảo luận với lực lượng quân sự Mỹ tại Hàn Quốc.
về việc triển khai thêm các hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối.
Nhằm ngăn chặn sự gia tăng của mối đe dọa hạt nhân Triều Tiên.
Chúng tôi sẵn sàng có những biện pháp riêng nhằm kiềm chế mối đe dọa này càng sớm càng tốt.
Ngoài ra, các cách thức phản ứng khác cũng được Hàn Quốc cân nhắc.
Trong cuộc họp khẩn, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-wha đã kêu gọi nhanh chóng.
Thông qua một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ đối với Triều Tiên.
Chúng ta cần thảo luận với các nước thân thiện nhằm triệu tập một cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và đưa ra một nghị quyết trừng phạt mạnh mẽ chống Triều Tiên.
Tuy nhiên, cũng cần cân nhắc không được để các hành động đối phó làm phương hại đến cách tiếp cận nghiêng về đối thoại.
Về phần mình, Nhật Bản tuyên bố không có lựa chọn nào khác ngoài việc phối hợp chặt chẽ với Mỹ, Hàn Quốc.
Và cộng đồng quốc tế để gia tăng áp lực hơn nữa đối với Bình Nhưỡng.
Trước việc Triều Tiên lần thứ hai phóng tên lửa liên lục địa ICBM, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng cho biết.
Trung Quốc hết sức quan ngại trước tình hình leo thang căng thẳng, đồng thời phản đối việc Triều Tiên vi phạm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cũng như bất chấp dư luận quốc tế, tiến hành các vụ phóng tên lửa.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng bày tỏ quan ngại sâu sắc sau khi Hàn Quốc cho biết sẽ xúc tiến việc triển khai thêm 4 đơn vị.
Thuộc hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ.
Bộ này cho biết việc triển khai nói trên sẽ không giải quyết các quan ngại an ninh của Hàn Quốc mà chỉ làm mọi thứ phức tạp thêm.
Đồng thời nhắc lại lời kêu gọi của Bắc Kinh rằng hệ thống này phải được thu hồi.
Liên quan đến việc áp đặt lệnh trừng phạt mới đối với Iran, nước này tuyên bố không chế tạo tên lửa mang đầu.
Đạn hạt nhân, trong khi Mỹ cùng ba nước đồng minh tại châu Âu gồm Anh, Pháp và Đức đã hối thúc Iran ngừng các hoạt động tên lửa đạn đạo.
Sau khi Tehran phóng thử tên lửa có khả năng mang theo vệ tinh lên vũ trụ, hành động mà Washington cho là khiêu khích.
Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif tuyên bố nước này không chế tạo các tên lửa có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Đồng thời tái khẳng định cam kết của Tehran đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử mà nước Cộng hòa Hồi giáo.
Iran ký kết với sáu cường quốc thế giới hồi tháng 7 năm hai nghìn.
Trong khi đó, cùng ngày, Mỹ, Anh, Pháp và Đức đã đưa ra tuyên bố chung cho rằng vụ phóng thử tên lửa có khả năng đưa vệ tinh lên vũ trụ một ngày trước đó của Iran đã vi phạm nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Bringing about centrifugal tendencies in Iraq. It was supposed to be on the top of his presidential to-do list, rip up the Iran nuclear deal. But 6 months later, and now for the second
Chính phủ Mỹ cũng ngay lập tức áp đặt một lệnh trừng phạt mới đối với Iran, đồng thời khẳng định Washington sẽ tiếp tục có những bước đi nhằm ngăn chặn chương trình tên lửa đạn đạo của Tehran.
Tuy nhiên, Tehran khẳng định chương trình không gian của mình thuần túy phục vụ các mục đích hòa bình.
Thông báo chính thức của Bộ Du lịch Cuba cho biết, lượng khách quốc tế tới đảo quốc Caribe này trong năm nay đã cán mốc 3 triệu lượt người vào ngày 25 tháng 7 vừa qua, sớm hơn 75 ngày so với thời điểm ngành du lịch Cuba đạt cột mốc tương tự vào năm ngoái.
So với cùng kỳ năm 2016, lượng khách quốc tế tới Cuba tính tới thời điểm này tăng 24.
Tiếp tục đà tăng trưởng ấn tượng kể từ năm 2014, khi lần đầu tiên hòn đảo tự do đạt cột mốc đón 3 triệu lượt khách quốc tế một năm.
Và liên tiếp ghi dấu các cột mốc đáng nhớ 3,5 triệu lượt khách vào năm 2015 và 4 triệu lượt khách năm ngoái.
Bộ trưởng Du lịch Cuba từng thông báo về xu hướng tích cực của ngành kinh tế trụ cột này, đồng thời cho biết bất chấp những hạn chế của chính quyền Mỹ đối với việc đi lại của công dân nước này tới Cuba.
Trong nửa đầu năm nay, Mỹ đã vượt lên trở thành nước có nhiều khách thăm Cuba nhất.
Tiếp theo là Canada.
Ban Nha, Pháp, Italia và Đức.